Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công đã đem lại nền độc lập tự do cho dân tộc Việt Nam.
Tuy vậy, chỉ sau một thời gian ngắn, giới cầm quyền hiếu chiến của Pháp đã dắp tâm xâm lược nước ta một lần nữa.
Đơn phương xóa bỏ mọi cam kết, không thi hành hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 và tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 1946.
Tăng cường các hoạt động quân sự nhằm phá hoại nền hòa bình của nhân.
Trước tình hình đó, để bảo vệ nền độc lập vừa giành được, ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Ngay đêm tối ngày 19 tháng 12, toàn thể dân tộc Việt Nam đã nhất tề đứng lên kháng chiến.
Với tinh thần quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Quân và dân thủ đô đã giam chân địch trong thành phố suốt 60 ngày đêm.
Tiêu hao tiêu diệt nhiều sinh lực địch, đập tan âm mưu đánh úp của thực dân Pháp.
Bảo vệ an toàn cho Trung ương Đảng, Chính phủ.
Tạo điều kiện cho cả nước chuẩn bị mọi mặt và vững tin bước vào cuộc kháng chiến trường kỳ. Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta đã nhân nhượng, nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa. Không, chúng ta thà hy sinh tất.
Nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. 70 năm đã trôi qua nhưng sự kiện này vẫn mãi là biểu tượng sáng ngời của ý chí kiên cường.
Lòng quả cảm, quyết tử để Tổ quốc quyết sinh của nhân dân ta, của dân tộc ta trong thời đại Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, ngày 19 tháng 12 năm 2016.
Đã diễn ra trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Tới dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các cán bộ chiến sĩ đã quyết tử trong 60 ngày đêm mùa đông năm một nghìn chín trăm.
Và các đại biểu là nhân sĩ trí thức, các tầng lớp nhân dân và lực lượng vũ trang thủ đô.
Đọc diễn văn tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải ôn lại sự kiện lịch sử ngày 19 tháng 12 năm 19.
Quân và dân thủ đô kiên cường chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, làm thất bại ý đồ đánh nhanh, thắng nhanh của địch.
Trong lịch sử lâu dài và vẻ vang của thủ đô.
Và của dân tộc. Cuộc chiến đấu ngoan cường 60 ngày đêm giam chân địch ở Hà Nội là quãng thời gian ngắn ngủi.
Song tầm vóc và ý nghĩa lịch sử của sự kiện này được đúc kết thành những bài học vô cùng quý báu.
Mãi mãi là niềm tự hào về ý chí quật cường, dũng cảm, về sự kết hợp tài tình, tinh thần yêu nước với nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh.
Dưới ngọn cờ đại đoàn kết dân tộc do Đảng và Bác Hồ lãnh đạo.
Trong thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội nguyện chung sức, đồng lòng thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại.
Tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân tộc, dân chủ, xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng của thủ đô Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Nay là phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội, vinh dự nổ những phát đạn đầu tiên vào các trại lính Pháp.
Ở nội thành vào đêm ngày 19 tháng 12 năm 1946 và mở màn cho cuộc kháng chiến của ông cha ta.
Di tích lịch sử này là minh chứng cho ý chí, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh của quân và dân thủ đô Hà Nội.
Trải qua bao chặng đường lịch sử, pháo đài Láng năm xưa đã trở thành di tích lịch sử cấp quốc gia.
Và là nơi giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Cụ Đỗ Văn Đa, 91 tuổi, là pháo thủ bắn những phát súng mở màn toàn quốc kháng chiến duy nhất còn sống.
Cả cuộc đời đây là bức ảnh cụ thích nhất.
Đó là khoảnh khắc ghi lại chàng trai 21 tuổi đầy quyết tâm, hăng hái xin gia nhập đội pháo thủ pháo đài Láng chiến đấu bảo vệ thủ đô.
Chúng tôi đi có 8 anh em, mấy tôi là 9. Đấy.
Nhiều tuổi nhất là anh Đoàn Bản 23, ít tuổi nhất là anh Sinh 17 tuổi, còn đều 20 và 21 cả.
Anh đoàn bản thì đưa qua cụ, đưa mẹ tôi ra. Thì mẹ tôi nói là tôi nói là con trai tôi đưa nó ra để cùng các anh đánh giặc, giữ đất giữ nhà.
Năm nào cũng vậy, cứ dịp kỷ niệm ngày toàn quốc kháng chiến.
Cụ Đa lại cùng các thế hệ đi sau thăm lại trận địa pháo đài Láng năm nào.
Pháo đài Láng vốn do thực dân Pháp xây dựng trong thời kỳ đại chiến thế giới thứ hai.
Nhằm phòng thủ khu vực Hà Nội với mục đích.
Bắn máy bay Nhật.
Sau cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công.
Pháo đài Láng vào tay quân giải phóng và nhanh chóng làm chủ kỹ thuật bắn pháo.
Chính khẩu pháo này 70 năm trước, đúng 20 giờ ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Cụ Đa đã cùng các pháo thủ bắn những phát đạn đầu tiên vào thành vừa làm thực dân Pháp bất ngờ.
Vừa làm hiệu lệnh mở màn cuộc kháng chiến.
Thì có một ngọn lửa phụt từ giữa thành phố lên, tức là phát pháo hiệu.
Đấy, thế thì anh ra trong này mới trông thấy.
Mới hô bắn, bắn, bắn, hai ba loạt, 6 viên, hai pháo, bắn vào trong thành.
Lúc này thì âm mưu của thực dân Pháp đang ở trong thành định phá thành ra để mà đánh ta.
Đấy. Thế thì sau đó mới bắn xong.
Thì đại tướng cho gọi anh Nguyễn Lương Gia là cho trinh sát vào trong thành xem có bắn vào dân không.
Thì trinh sát báo về là bắn vào trong thành.
Tây lính chết nhiều lắm, còn một phát rơi ra ngoài về phía Bắc là bác Giáp biểu dương ngay cán bộ chiến sĩ pháo đài Láng là bắn giỏi.
Những chàng trai Hà Nội khi ấy chỉ mới 19 đôi mươi, chưa từng bắn pháo thật.
Chỉ biết nghe theo tiếng gọi của Tổ quốc, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đã góp phần quan trọng trong cuộc đấu tranh toàn quốc kháng chiến.
Kỹ thuật bắn mặc dù là mới được học tập, mới được huấn luyện.
Nhưng mà đảm bảo độ chính xác.
Và cái điều đáng chú ý là đã góp phần tiêu hao một cái bộ phận sinh dục của quân Pháp.
Và làm cho cái đội hình của quân Pháp bị bất ngờ, bị rối loạn ngay từ cái thời điểm khởi đầu của cuộc kháng chiến.
Thì rõ ràng họ không phải chỉ gặp phải một cái cuộc chiến tranh du kích của nhân dân, của lực lượng vũ trang địa phương.
Mà còn gặp phải cái sự phản kháng hết sức quyết liệt của một cái lực lượng vũ trang tập trung chuyên nghiệp.
Nó cũng thể hiện cái sự kế thừa.
Và phát triển cái truyền thống của quân đội nhân dân Việt Nam là đánh thắng trận đầu.
Không chỉ là hiệu lệnh mở màn toàn quốc kháng chiến, về sau pháo đài Láng cũng lập nhiều chiến tích quan trọng.
Ngày 22 tháng 12 năm 1946, đồng chí Võ Nguyên Giáp đã gửi thư khen tinh thần của các chiến sĩ pháo đài Láng.
Ngày 20 tháng 12, Pháp đã cho máy bay trinh sát đi tìm những cái địa điểm có đặt các cái pháo đài của chúng ta.
Trong đó có pháo đài Láng.
Thì để chống trả cái sự thăm dò và cái phát hiện của quân địch thì pháo đài Láng đã góp phần bắn rơi một cái máy bay trinh sát của Pháp.
Và cái máy bay đó thì rơi ở phố Hàng Bột.
Di tích lịch sử cách mạng Pháo Đài Láng là minh chứng cho ý chí quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh của quân và dân thủ đô Hà Nội trong những năm đầu kháng chiến chống Pháp.
Đây cũng là nơi giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ về sự dũng cảm, ý chí kiên cường và niềm tự hào đối với thế hệ người đi trước trong cuộc.
Đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Trong những ngày qua cũng đã diễn ra nhiều hoạt động nhân kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến.
Tối ngày 17 tháng 12 tại Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội tổ chức lễ khai mạc Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ hai.
Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ hai thu hút 13 vở diễn ở các loại hình chèo, cải lương, kịch nói của các nhà hát, đoàn nghệ thuật.
Câu lạc bộ sân khấu trên địa bàn thủ đô.
Đây là các tác phẩm có nội dung phản ánh, ca ngợi con người và văn hóa Hà Nội.
Bên cạnh các đề tài lịch sử, liên hoan lần này xuất hiện nhiều vở diễn hiện đại như.
Chuyện tình thời sinh viên của Nhà hát Chèo Hà Nội, Sự sắp đặt của số phận, Nhà hát kịch Hà Nội, Người Hà Nội của Nhà hát kịch nói Quân đội, Khát vọng, Nhà hát kịch Việt Nam.
Ngay sau lễ khai mạc, vở kịch Người Hà Nội do nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang đạo diễn, các nghệ sĩ nhà hát kịch nói quân đội thể hiện đã được giới thiệu đến khán giả.
Tác phẩm ca ngợi những nét đẹp của con người Hà Nội, đồng thời đề cao vai trò của những người nghệ sĩ, chiến sĩ trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Họ đã góp phần không nhỏ vào những thắng lợi trong cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ hai diễn ra từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 12 tại Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc triển lãm ảnh.
Truyền thống hào hùng của quân đội và nhân dân Việt Nam.
Không chỉ nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, mà đây còn là hoạt động để kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội Quốc phòng toàn dân và kỷ niệm 56 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam.
Trên tuyến đường Đồng Khởi và Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh, mỗi tuyến đường trưng bày 80 bức ảnh chia làm hai phần.
Phần 1 giới thiệu chủ đề toàn quốc kháng chiến thành công, trưng bày những hình ảnh về lịch sử quý giá thể hiện chặng đường xây dựng, chiến đấu trưởng thành của Quân đội Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phần 2 với chủ đề Toàn dân bảo vệ sự nghiệp đổi mới và phát triển thành phố. Đây là những hình ảnh trong thời kỳ đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội.
Theo đó, các hình ảnh hoạt động giao lưu, phát triển mối quan hệ giữa quân đội nhân dân Việt Nam với quân đội các nước trên thế giới đã nêu bật mối quan hệ gắn bó, tinh thần quân dân như cá với nước, tình quốc tế thủy chung. Triển lãm diễn ra từ ngày 16 đến hết ngày 30 tháng 12.
Tiếp tục cập nhật những thông tin về tình hình thiệt hại và khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua tại miền Trung.
Đợt mưa lũ từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 12 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã làm cho hai người thiệt mạng, tổng thiệt hại ước tính khoảng 120 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là các công trình giao thông, thủy lợi bị sạt lở, nhà cửa của người dân bị sập, bị hư hỏng.
Những ngày qua, lũ trên sông Cái và sông Dinh lên cao đã gây ngập trên diện rộng.
Mưa lũ đã khiến cho 23 ngôi nhà bị ngập hư hỏng.
Các địa phương trong tỉnh đã tổ chức sơ tán 262 hộ với trên 800 người đến nơi an toàn.
Cả tỉnh có 1.000 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Nhiều công trình kênh mương thủy lợi bị hư hỏng nặng do bị xói lở.
Trên các tuyến tỉnh lộ 8, 9, đường qua đèo Cổ Mã, nhiều điểm trên đường sắt Bắc Nam đoạn đi qua địa bàn Khánh Hòa bị xói lở, vùi lấp với tổng lượng đất đá hơn 10.000 mét khối.
Tỉnh cũng có tới 29 tàu cá bị chìm, hư hỏng, trong đó nhiều tàu công suất lớn trên 90 mã lực.
Ở các huyện Vạn Ninh, Diên Khánh, Cam Lâm có trên 6.000 hecta cây trồng bị ngập nặng, nhiều diện tích đìa nuôi trồng thủy hải sản bị ngập, hàng nghìn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi, nhiều tuyến đường khu dân cư bị ngập sâu chia cắt.
Còn tại Quảng Ngãi, vào lúc này, mực nước của các sông đang xuống dần.
Trong chiều qua và hôm nay, tại các vùng lũ rút nước, lực lượng chức năng, thanh niên tình nguyện đã khẩn trương hỗ trợ nhân dân và các địa phương dọn dẹp vệ sinh môi trường, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Với phương châm lũ rút đến đâu khắc phục ngay đến đó, lực lượng bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đoàn viên thanh niên các cơ quan đơn vị của tỉnh Quảng Ngãi đã ra quân dọn dẹp sau lũ.
Tại huyện Nghĩa Hành, các nhóm thanh niên tình nguyện có mặt tại các trường, trạm y tế hỗ trợ vét dọn bùn non, lau chùi bàn ghế, vệ sinh trường lớp sau khi nước vừa rút.
Do mưa lũ kéo dài, nhiều trường học bị ngập sâu hơn 2 mét, lũ rút để lại khối lượng rất lớn bùn, đất bám lên khắp bàn ghế, các vật dụng.
Sân trường, hơn 100 chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh dùng thiết bị chuyên dụng hút khối lượng lớn bùn non, rác thải trong trường học, trạm y tế.
Tại huyện Mộ Đức, đoàn viên thanh niên hỗ trợ cán bộ y tế, bác sĩ trung tâm y tế huyện, các trạm y tế sắp xếp giường bệnh, vệ sinh khu vực phòng bệnh để nhanh chóng đưa bệnh nhân trở lại điều trị.
Hiện nay công tác khắc phục thực hiện theo từng khu vực vì nhiều vùng nước lũ vẫn còn phong tỏa.
Trong những ngày tới, tỉnh Quảng Ngãi sẽ tiếp tục ra quân đồng loạt giúp các địa phương bà con khắc phục hậu quả.
Hiện nay mưa cũng đã giảm hẳn tại Bình Định, mực nước lũ trên các sông đang xuống chậm và ở mức cao, dao động ở mức báo động 2.
Tuy vậy, hàng chục xã ở các huyện Tuy Phước, An Nhơn vẫn chìm sâu trong nước lũ từ 1 đến 2 mét.
Nhiều địa phương đang bị cô lập, chia cắt, thiếu lương thực, nước uống, cuộc sống của người dân đang gặp muôn vàn khó khăn.
Chiều ngày 17 tháng 12, thôn Huỳnh Kim, phường Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn, nằm ở hạ lưu sông Côn.
Vẫn ngập sâu trong nước lũ. Hàng trăm hộ dân ở đây đã trở về nhà để dọn dẹp nhà cửa.
Nước sông Côn đạt đỉnh trên mức báo động 3 hơn 1,5 mét, khiến toàn thôn Huỳnh Kim ngập từ 2 đến 3 mét.
Toàn bộ người dân ở thôn này đều phải bỏ nhà chạy trốn lũ trong đêm ngày 16 tháng 12.
Nước lũ lên nhanh vào ban đêm. Người dân không kịp di rời tài sản nên tất cả đều bị ngâm trong nước lũ, hư hỏng toàn bộ.
Hàng ngàn con gia súc gia cầm đã bị lũ cuốn trôi.
Từ hồi giờ nay tôi 77 tuổi nay cái lụt lịch sử mà nhà cửa đồ hư hết ướt, trâu bàn rớ đồ trâu hết trọi, lúa đồ cũng ướt hết.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử trong vòng một tháng.
Bình Định phải gánh chịu 4 đợt lũ lớn, gây thiệt hại quá nặng nề ngoài khả năng khắc phục của tỉnh.
Mưa lũ đã làm 25 người chết, 10 người bị thương, gần 400 căn nhà bị sập.
Hectare lúa đông xuân mới gieo xạ đã bị ngập, hư hỏng hoàn toàn.
Nhiều công trình hạ tầng giao thông, thủy lợi, đê điều bị sạt lở cuốn trôi.
Ước tính thiệt hại hơn 1.230 tỷ đồng.
Người dân đang phải đối mặt với nguy cơ đói rét.
Đến chiều tối ngày 17 tháng 12, nước trên các sông xuống chậm và vẫn ở mức cao.
Hàng ngàn ngôi nhà ở Bình Định vẫn ngập sâu trong nước lũ.
Lũ trồng lũ khiến đời sống người dân nơi đây đang gặp muôn vàn khó khăn.
Nhiều người rơi vào cảnh trắng tay, tài sản bị cuốn trôi, nhà bị sập, không có nơi ở.
Hiện công tác cứu trợ lương thực nước uống đang được tỉnh Bình Định khẩn trương triển khai.
Mưa lũ liên tiếp trong thời gian vừa qua đã khiến cho nhiều diện tích rau xanh ở khu vực miền Trung bị hư hỏng.
Điều này đã kéo theo tình trạng rau xanh khan hiếm và có giá tăng cao gấp 3 đến 4 lần so với trước đây.
Phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Tình hình mưa lũ trong những ngày qua làm cho lượng rau cung cấp về thành phố Đà Nẵng rất khan hiếm.
Khiến giá rau tại đây tăng cao.
Vì vậy giá mua vào quá cao, đôi lúc còn không có hàng để mua.
Nên hiện các tiểu thương chỉ kinh doanh để giữ chân khách hàng. Buôn bán thì mua cho có hàng để bán thôi, giữ chân bằng hàng. Còn lời thì không có lời, nhiều lúc là phải lỗ nữa. Vì mua đồ là quá mắc, mà chứ không mua thì để hàng không. Là phải buông thôi. Vì vật giá là mình đi chứ là mình gặp đâu mình mua đó. Chứ hồi mà giá ổn định là chỉ có bằng hàng bỏ cho mình. Chứ chưa là bằng hàng không có.
Giá rau tăng liên tục trong những ngày qua đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến nhu cầu sử dụng rau của người dân tại thành phố Đà Nẵng.
Thay vì ăn rau xanh, một số hộ gia đình đã chuyển qua sử dụng loại thực phẩm khác để đợi giá rau giảm xuống sau đợt lũ.
Rau lâu nay là không mắc nhiều như đây đâu, nhưng mà ngày nay là gấp 3, gấp 4 lần nên tôi mua cũng ít thôi.
Ớt với là rau răm là quá sức cao, chịu không nổi nên không bán luôn.
Giá rau tăng thì tăng khoảng 2 đến 3.
Lần ngày bình thường. Thì khi tụi em đi chợ thì nó cao quá thì không có đủ ăn trong một ngày.
Hồi xưa thì tụi em ăn đi khoảng 40-50 ngàn thì có thể đủ cho một ngày, nhưng mà giờ chỉ có một buổi thôi.
Buổi tối thì em phải ăn cái khác.
Theo các tiểu thương, giá tăng mạnh ở các loại rau như cải xanh, mồng tơi, rau muống.
Và đặc biệt là ớt sim với nguồn cung chủ yếu từ huyện Đại Lộc có giá đến 120.000 một ký.
Hiện tại trên thị trường thành phố Đà Nẵng chỉ có mặt hàng rau xanh tăng giá.
Các loại củ quả khác.
Vẫn giữ giá như bình thường. Củ quả thì nói chung lại là các tỉnh nó nhập về là nói chung là tới mùa nó nhập về không có cái gì lên hết. Chỉ có một cái là rau thôi, hàng rau là lên. Vì hư trời mưa, bão lụt nên chi tất cả mọi cái ở rau là cũng bị thôi. Còn củ quả không bị, không ảnh hưởng gì hết. Để thời gian mà mưa lũ này ngưng đi á thì giá rau sẽ lại bình thường.
Còn mà giờ trừ là rau mặc là vì nước lũ cuốn hết đi rồi, thành thử là không có rẽ được.
Tính đến thời điểm hiện nay, nguồn cung cấp rau xanh cho thành phố Đà Nẵng.
Chủ yếu là từ Gia Lai, Đà Lạt và Hà Nội nên giá rau tăng cao do chi phí vận chuyển.
Hiện tại tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đang giảm dần.
Các vùng cung cấp rau cho thành phố Đà Nẵng đều bị thiệt hại.
Nên sẽ cần một thời gian nhất định để thị trường rau xanh trở lại như bình thường.
Tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết.
Từ chiều qua, mưa đã giảm nhanh trên khu vực các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Tuy vậy vẫn cần phải đặc biệt lưu ý khi trong ngày hôm nay, ngày 18 tháng 12.
Dự báo mưa có xu hướng tăng trở lại trên khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Tổng lượng mưa trong ngày 18 tháng 12 phổ biến trong khoảng từ 50 tới 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi tiếp tục xuống.
Các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận và Gia Lai giao động ở mức cao.
Lũ trên các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Mực nước trên các sông từ báo động 1 đến trên báo động 2.
Tình trạng ngập lụt sâu trên diện rộng, nghiêm trọng vẫn tiếp diễn.
Tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai.
Tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Khánh Hòa giảm dần.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoạt động của rãnh áp thấp.
Có trục ở khoảng 6 đến 8 độ Vĩ Bắc nên vùng biển ngoài khơi Nam Trung Bộ.
Và khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao từ 2 tới 3 mét.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại và hội trợ triển lãm Cần Thơ.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Công Thương, Sở Y tế thành phố.
Vừa tổ chức ngày hội cung ứng nguyên liệu thực phẩm an toàn cho chuỗi nhà hàng khách sạn.
Thành phố Cần Thơ là trung tâm thương mại.
Du lịch của vùng Tây Nam Bộ nên nhu cầu về thực phẩm sạch, thực phẩm an toàn rất cao.
Đặc biệt là đối với chuỗi nhà hàng khách sạn, các bếp ăn tập thể của công ty.
Doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất, trường học có nhu cầu rất lớn.
Việc Cần Thơ lần đầu tiên tổ chức ngày hội này là việc làm rất ý nghĩa.
Giúp kết nối trực tiếp giữa nông dân, các cơ sở sản xuất nông sản.
Thực phẩm sạch với chuỗi nhà hàng, khách sạn, các bếp ăn tập thể và trường học. Thì đây là nó tạo cái điều kiện để người ta có thể trực.

Với quy mô không lớn, khoảng 100 hợp tác xã, cơ sở sản xuất thực phẩm an toàn và các nhà hàng, khách sạn, bếp ăn tập thể.
Và gặp thời tiết không thuận lợi là mưa nhiều ngay từ đầu buổi sáng.
Nhưng mọi người đã đến rất đông và rất phấn khởi vì các bên đã tìm được nguồn cung và nơi tiêu thụ.
Hiện tại thì tổ hợp tác đang nuôi và bán, xuất bán theo cái kênh phân phối thông thường là bán ra chợ là chủ yếu.
Tới đây thì mình có một cái kỳ vọng là mình có thể liên kết với các cái.
Nhà hàng, siêu thị, các cái chỗ bán sỉ, bán lẻ để mà mình rút ngắn cái chuỗi phân phối theo thông thường đó.
Có thể là tăng lợi nhuận cho các tổ viên trong tổ hợp tác.
Tuy nhiên là chúng tôi muốn có một cái hợp tác xã để cung ứng đầy đủ những cái mặt hàng vô nhà hàng chúng tôi.
Và nó phải là thực phẩm thật sự an toàn, sạch, giá cả phù hợp, đáp ứng được đúng cái thời gian.
Đúng cái nhu cầu của nhà hàng.
Những người nông dân, các cơ sở sản xuất các thực phẩm nông sản mặc dù đã sản xuất đúng quy trình.
Đảm bảo an toàn sạch nhưng qua hệ thống trung gian phân phối có thể bị sử dụng các chất bảo quản gây mất an toàn thực phẩm.
Chính vì vậy, việc Cần Thơ tổ chức ngày hội cung ứng nguyên liệu thực phẩm an toàn cho chuỗi nhà hàng khách sạn.
Là việc làm rất có ý nghĩa, giúp kết nối trực tiếp giữa những người nông dân.
Các cơ sở sản xuất nông sản, thực phẩm sạch với chuỗi nhà hàng khách sạn, các bếp ăn tập thể và trường học.
Trong phần tin quốc tế, Pháp và Bỉ phá vỡ các âm mưu khủng bố.
Mỹ đề xuất ý tưởng giao tiếp giữa các phương tiện giao thông để tránh tai nạn.
Nhiều nghi phạm trong các vụ tấn công và âm mưu khủng bố đã bị bắt giữ và bị buộc tội trong tuần qua tại Pháp và Bỉ.
Các đối tượng này đều đã được các tổ chức khủng bố huấn luyện.
Tòa án Pháp đã buộc tội ba đối tượng với cáo buộc tiếp tay cho vụ tấn công khủng bố bằng xe tải dịp Quốc khánh Pháp tại thành phố Nice.
Các đối tượng này trong độ tuổi từ 24 tới 36.
Nằm trong số 11 người bị bắt giữ trong các chiến dịch tại hai thành phố Nice và Nantes.
Nhằm truy quét đường dây hậu cần hỗ trợ cho Mohamed Laouaji.
Kẻ trực tiếp thực hiện vụ tấn công bằng xe tải làm 86 người thiệt mạng hôm 14 tháng 7.
Trong khi đó, nước láng giềng Bỉ cũng vừa bắt giữ 10 thanh thiếu niên.
bị tình nghi lên kế hoạch tấn công khủng bố vào các khu hội chợ dịp Giáng sinh.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã được chỉ dẫn trực tuyến.
Về cách giết người và chế tạo bom phục vụ tấn công.
Chính phủ Syri hôm qua thông báo sẽ nối lại kế hoạch sơ tán dân thường.
Và các tay súng nổi dậy tại các khu vực cuối cùng ở Aleppo.
Kế hoạch này sẽ diễn ra đồng thời với việc sơ tán hai ngôi làng và hai thị trấn gần biên giới với Liban.
Một đoạn video ghi lại.
Cảnh nhiều xe buýt đang được tập kết tại khu vực Ramuse.
Ở khu vực phía tây Aleppo để chuẩn bị cho kế hoạch sơ tán.
Chính phủ Syri cũng đã lần đầu tiên cho phép người dân sau 4 năm trở lại khu vực thành cổ.
Ở Aleppo vốn nằm trong danh sách di sản văn hóa thế giới UNESCO.
Tuy nhiên, việc đảm bảo các bên thực thi nghiêm túc kế hoạch này.
Vẫn đang là thách thức lớn ở thời điểm hiện tại.
Một đoạn video clip đăng tải trên mạng xã hội cùng ngày cho thấy.
Đã nghe được một vài tiếng súng nổ khi hoạt động sơ tán diễn ra.
Tuy nhiên, tính xác thực của đoạn clip cũng như địa điểm diễn ra chưa được xác định.
Hiện lực lượng nổi dậy Syri đã cáo buộc Iran và các tay súng được nước này hậu thuẫn.
Cản trở hoạt động sơ tán và chỉ cho phép người dân rời Aleppo.
Tới khi hoạt động sơ tán tại hai ngôi làng Anfua và Kefraya được tiến hành.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull tái khẳng định sẽ ủng hộ đưa Australia.
Trở thành một nước cộng hòa thay vì một nước quân chủ lập hiến như hiện tại.
Tuy nhiên, ông cũng bổ sung rằng điều này chưa thể diễn ra.
Hoàng Anh Elizabeth đệ nhị còn trị vì.
Phát biểu trong lễ kỷ niệm lần thứ 25 phong trào Cộng hòa của người Australia tại Sydney.
Thủ tướng Turnbull nhấn mạnh cuộc trưng cầu ý dân lần tới để quyết định Australia.
Có chuyển đổi mô hình sang thành nước Cộng hòa hay không.
Cần phải được tính toán toàn diện hơn và giảm thiểu sự nhầm lẫn.
để tránh thất bại như cuộc trưng cầu ý dân trước đó vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ông Turnbull muốn qua bài phát biểu lần này thúc đẩy lộ trình hướng tới.
Một cuộc thăm dò ý dân thành công về chuyển đổi mô hình phát triển đất nước.
Trong đó chủ yếu là việc để người dân Australia trước hết lựa chọn cách thức bầu ra tổng thống.
Rồi sau đó mới thăm dò ý dân về mô hình phát triển đất nước.
Theo ông Turnbull, Australia có hai lựa chọn về mô hình nhà nước Cộng hòa.
Đó là việc bầu tổng thống hoặc do dân bầu trực tiếp hoặc do quốc hội bổ nhiệm.
Tổng thống Venezuela đã phải ra lệnh hoãn thực thi chính sách hủy bỏ tờ bạc.
Có mệnh giá lớn nhất của nước này đến đầu tháng 1 năm sau.
Trước đó, động thái tiền tệ của chính phủ Venezuela.
Đã gây ra tình trạng khan hiếm tiền mặt và bất ổn trên khắp cả nước.
Phát biểu trước truyền thông, Tổng thống Venezuela nhận định nguyên nhân.
Ba chiếc máy bay chở các tờ bạc mới có mệnh giá 500, 2.000 và 20.000 bolivar về trễ.
Là do chiến dịch cản phá của kẻ thù ở hải ngoại.
Ông Maduro nói một chiếc máy bay do Venezuela thuê bị bắt phải đổi hướng.
Và đi đến một nước khác, một chiếc khác không được cấp phép bay quá cảnh.
Tờ bạc 100 bolivar vốn có tỷ giá chỉ tương đương với 4 cent Mỹ.
Trên thị trường chợ đen có thể được tiếp tục sử dụng ở Venezuela.
Đến ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Việc tờ bạc này chính thức không còn lưu thông hôm thứ Năm.
Khiến cho nhiều người Venezuela không thể chi trả cho nhu cầu thực phẩm.
Xăng dầu cũng như chuẩn bị cho kỳ lễ lớn cuối năm.
Khoảng 40% người Venezuela không sở hữu tài khoản ngân hàng.
Và không thể dùng giao dịch điện tử thay thế cho tiền mặt.
Theo Bộ Nông nghiệp Hàn Quốc, giới chức nước này đã ra lệnh tiêu hủy.
Triệu con gia cầm nhằm đối phó với sự.
Lây lan của dịch cúm gia cầm H5N6 đang bùng phát tại nước này.
Đây là đợt tiêu hủy gia cầm lớn nhất từ trước tới nay tại Hàn Quốc.
Như vậy, từ giữa tháng 11 năm 2016 đến nay.
Hàn Quốc đã tiêu hủy tổng cộng 16 triệu con da cầm.
Chiếm gần 1 phần 5 số gia cầm tại nước này.
Việc tiêu hủy da cầm, trong đó chủ yếu là gà mái đẻ trứng.
Đã đẩy giá trứng tại Hàn Quốc tăng cao.
Bộ Nông nghiệp Hàn Quốc hiện đã tăng cường các biện pháp kiểm dịch cúm gia cầm.
Trong đó có lệnh cấm vận chuyển gia cầm trên toàn quốc.
Bộ Giao thông Vận tải Mỹ đã đưa đề xuất yêu cầu tất cả các phương tiện ô tô di chuyển trên đường ở Mỹ.
Cần phải có khả năng giao tiếp được với nhau thông qua công nghệ liên lạc không dây tầm ngắn.
Nhằm hỗ trợ thông báo cho nhau để các tài xế tránh được các nguy cơ tai nạn.
Nếu đề xuất được thông qua, các phương tiện ô tô chạy trên các xa lộ của Mỹ.
Sẽ sử dụng các thiết bị liên lạc không dây sóng ngắn.
Có thể kết nối với nhau.
Truyền các thông tin về vị trí, hướng đi, tốc độ chạy của từng phương tiện riêng rẽ cho nhau trong vòng 300 mét.
Thông tin dữ liệu và việc truyền tải được cập nhật liên tục khoảng 10 lần mỗi giây.
Từ những dữ liệu này, các lái xe có thể phát hiện các mối nguy hiểm.
Đọc được cảnh báo và tránh được việc va chạm một cách đáng tiếc.
Cơ quan quản lý an toàn giao thông trên các đại lộ quốc gia Mỹ dự tính.
Nếu đề xuất quy định mới được thông qua sẽ giúp loại bỏ và giảm thiểu được 80% các vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt tại các điểm nút quan trọng trên các xa lộ, nơi các phương tiện bắt đầu chuyển làn.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào.